Có 340 công dân Việt Nam vừa được đưa từ Hoa Kỳ về nước an toàn.
Đây là thông tin vừa được Bộ Ngoại giao nước ta cung cấp.
Hành khách trên chuyến bay đến từ nhiều bang ở Hoa Kỳ.
Gồm các trường hợp đặc biệt khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay Vân Đồn.
Tất cả những người trên chuyến bay đều đã được giám sát y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.